Để kịp thời chỉ đạo ứng phó với áp thấp nhiệt đới, hôm nay, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức họp khẩn với ưu tiên số 1 là thông báo và kêu gọi tàu thuyền về bờ để tránh trú an toàn.
Theo báo cáo tại cuộc họp, do tác động kép từ áp thấp nhiệt đới và không khí lạnh nên mưa tại đồng bằng sông Cửu Long sẽ rất phức tạp, dễ kèm theo các hiện tượng nguy hiểm như lốc xoáy, vòi rồng, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, vùng ven bờ có thể lên đến 4 đến 5 mét.
Trước tình hình trên, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu ưu tiên lúc này đó là thông báo và kêu gọi tàu thuyền về nơi trú tránh an toàn.
Dù chỉ là áp thấp nhiệt đới nhưng sóng gió vẫn rất mạnh so với những con tàu ở khu vực này nên ngư dân tuyệt đối không được chủ quan.
Bởi thực tế, chỉ cần một đợt gió mùa hoặc áp thấp cũng có thể khiến tàu trọng tải lớn bị chìm đắm.
Ngoài gió lớn thì khu vực này cũng đối mặt với lượng mưa khá lớn.
Bắt đầu từ ngày hôm nay đến ngày mùng 2 tháng 11, lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm, có nơi lên đến 200 mm.
Một thông tin nữa cũng rất đáng chú ý, đó là ngoài khơi Philippines đang hình thành một đợt áp thấp khác và dự kiến sẽ mạnh lên rất nhiều khi vào Biển Đông.
Và nhiều khả năng sẽ đổ bộ vào đất liền các tỉnh Nam Trung Bộ và Nam Bộ vào cuối tuần này.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới, cũng trong ngày hôm nay, Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã có công điện khẩn gửi các địa phương.
Đảm bảo an toàn công trình thủy lợi và đề phòng ngập úng do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới ở khu vực Nam Trung Bộ, Đông Nam Bộ và Đồng bằng sông Cửu Long.